Minh đã lừa hàng chục nạn nhân với số tiền chiếm đoạt lên đến trên 1 tỷ đồng.
Trình diện tại cơ quan công an, một phụ nữ trú phường Đa Kao, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Có người đàn ông tự xưng tên Sĩ gọi điện thoại vào số máy bàn nói là người thân của gia đình bà.
Và đang cần tiền để đưa cho người nhà hiện đang cấp cứu tại bệnh viện.
Nhưng do đang đi vắng nên chưa chuyển tiền đến kịp, mong muốn bà cho vay nóng ít tiền.
Rồi chuyển qua tài khoản, sau đó sẽ gửi trả.
Do cả tin nên đã bị lừa với tổng số tiền hơn 350 triệu đồng.
Từ những trình báo của nhiều nạn nhân bị lừa đảo với thủ đoạn tương tự.
Công an đã tiến hành điều tra xác minh, nhanh chóng phát hiện đối tượng nghi vấn là Phạm Văn Ngoan.
Tại cơ quan điều tra, Ngoan khai nhận đã thực hiện hành vi lừa đảo bằng cách gọi đến các điện thoại bàn.
Của nhiều người, nhất là phụ nữ và những người lớn tuổi để lấy thêm thông tin từ chính nạn nhân.
Bằng thủ đoạn lừa đảo đánh vào lòng tốt và sự cả tin của nhiều người.
Ngoan đã lừa hàng chục nạn nhân với số tiền.
Chiếm đoạt trên 1 tỷ đồng.
Qua điều tra mở rộng, công an cũng đã bắt giữ thêm đối tượng Trần Thị Tuyết Phong.
Sinh năm 1980, trú tại quận 4, người đã dùng chứng minh nhân dân của mình và nhiều người khác.
Mở tài khoản ATM ngân hàng Sacombank, cung cấp lại cho Ngoan để đối tượng sử dụng rút tiền lừa đảo.
Với mỗi thẻ ATM, Phong được hưởng 2 triệu đồng.
Vâng, đây là thủ đoạn lừa đảo mới xuất hiện thời gian gần đây tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và một số tỉnh ở phía Nam.
Cơ quan công an kêu gọi những người bị lừa.
Với thủ đoạn tương tự nên nhanh chóng liên hệ với cơ quan công an.
Qua số điện thoại 083 886 40508 để cung cấp thông tin.
Vâng, có thể thấy rằng là để chiếm đoạt tài sản của người khác.
Tội phạm ngày nay không chỉ manh động liều lĩnh mà còn nghĩ ra rất nhiều những chiêu trò mánh khóe đa dạng.
Mới đây, Công an thị xã Dị An, tỉnh Bình Dương cho biết đang tạm giữ hai đối tượng là Phan Văn Hoàng, 22 tuổi.
Và Trần Văn Huyền, 19 tuổi để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là hai đối tượng rất chuyên nghiệp.
Đã thực hiện chót lọt 8 vụ trộm cắp trên địa bàn.
Trước đó vào 1 giờ sáng ngày 20 tháng 7, Công an phường Tân Hiệp Đông, Tân Đông Hiệp, thị xã Dĩ An.
Đang trên đường tuần tra phát hiện hai đối tượng này có dấu hiệu khả nghi nên tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện các đối tượng này cất giấu trong người một bộ dụng cụ mở khóa tự chế.
Vụ việc được chuyển giao cho công an thị xã Dĩ An điều tra.
Qua đấu tranh khai thác, hai đối tượng này khai nhận trước đó đã dùng bộ dụng cụ này.
Để thực hiện 8 vụ trộm cắp trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Tài sản mà các đối tượng này đã trộm cắp bao gồm xe máy, TV, điện thoại, xe đạp.
Trong khi đó tại huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Thời gian gần đây cũng liên tiếp xảy ra các vụ trộm cắp xe máy ở các vùng nông thôn.
Trước tình hình trên, công an huyện Mỹ Hào đã xây dựng kế hoạch xác lập chuyên án.
Thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ và đã xác định nhóm tội phạm gây ra các vụ trộm cắp.
Gồm có 5 đối tượng do Trần Văn Khoa sinh năm 1900.
Ở xã Nghĩa Trụ, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên là đối tượng cầm đầu.
Thông qua công tác rà soát, sàng lọc các đối tượng hình sự.
Các đối tượng ma túy và các đối tượng mới ra tù về có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Ngày 20 tháng 7 năm 2016, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỹ Hào.
Đã thực hiện lệnh bắt và khám xét khẩn cấp đối với Khoa cùng đồng bọn.
Gồm các đối tượng Nguyễn Hữu Lâm, sinh năm 1989 ở huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Nguyễn Văn Hải sinh năm 1982 ở huyện Yên Hưng, tỉnh Quảng Ninh.
Và Đỗ Quang Huy, sinh năm 1991, ở xã Vĩnh Khúc, huyện Văn Giang.
Lương Xuân Tùng, sinh năm 1983, ở xã Đồng Tiến, huyện Khoái Châu.
Các đối tượng này đang thuê trọ tại thôn Yên Phú, xã Giai Phạm, huyện Yên Mỹ. Qua công tác nắm tình hình tại địa bàn thì phát hiện ra một nhóm đối tượng không phải là người trên địa phương đến địa bàn hoạt động. Chúng không bao giờ nghỉ ở trên địa bàn này, nhưng mà đăng ký nghỉ ở nơi khác, sau khi đến là mang các cái tang vật tháo ra.
Hầu hết các đối tượng này đều là những đối tượng không có nghề nghiệp.
Có nhiều tiền án tiền sự về tội trộm cắp tài sản và đều là đối tượng nghiện ma túy.
Địa bàn gây án của các đối tượng rất rộng.
Riêng tại địa bàn tỉnh Hưng Yên, bước đầu các đối tượng khai nhận.
Đã gây ra gần 20 vụ trộm cắp xe máy tại các huyện Mỹ Hào, Văn Lâm, Văn Giang, Khoái Châu và Kim Động.
Trước đó, nhóm đối tượng này cũng đã gây ra hàng chục vụ trộm cắp xe máy tại thành phố Hà Nội và tỉnh Bắc Giang.
Thời điểm hoạt động của các đối tượng thường vào buổi trưa vắng vẻ, chia thành các nhóm.
Khi phát hiện thấy sơ hở của các chủ phương tiện là nhanh chóng dùng vam phá khóa để trộm cắp tài sản.
Rồi mang về cất giấu tại phòng trọ.
Sau đó tháo biển số và mang đi tiêu thụ.
Mỗi xe trộm cắp được, bọn chúng thường bán với giá từ 3 đến 5 triệu đồng. Đi có hôm thì 2-3 ngày mới đi một hôm, có lúc thì một ngày, 2 ngày lại đi, có lúc thì một tuần mới đi một lần. Tại vì cứ có tiền ăn tiêu rồi thì lại thôi không đi làm nữa, nhưng mà hết tiền thì lại đi trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỹ Hào đã thu giữ 12 chiếc xe máy là vật chứng của vụ án.
Cùng hàng chục vam phá khóa các loại đối tượng dùng để gây án.
Qua lời khai của các đối tượng, lực lượng công an đã tiến hành khám xét khẩn cấp nhà ở của Nguyễn Văn Dũng.
Ở Phú Thịnh, Kim Động, Hưng Yên về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tại đây, lực lượng công an đã thu giữ gần 40 xe máy các loại nghi là xe các đối tượng trộm cắp đã tiêu thụ.
Hiện vụ án đang được công an huyện Mỹ Hào tiếp tục điều tra xác minh, truy tìm bị hại.
Và làm rõ nguồn gốc của hàng chục chiếc xe máy trên để nhanh chóng hoàn thiện hồ sơ, sớm đưa các đối tượng ra truy tố.
Thưa quý vị, không phải là lực lượng trực tiếp đấu tranh trên các mặt trận phòng chống tội phạm.
Nhưng việc giải mã những dấu vết tại Trung tâm Giám định Sinh học Pháp lý, Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an cũng là một cuộc chiến.
Không kém phần vất vả và nguy hiểm.
Và với sự nhiệt huyết thầm lặng của mình, những cán bộ chiến sĩ nơi đây đã góp phần quan trọng trong điều tra khám phá.
Làm rõ hàng nghìn vụ việc. Sau đây là phản ánh của truyền hình Công an Nhân dân.
Hàng ngày tiếp xúc với hàng chục mẫu vật của các vụ án, có những mẫu vật của những đối tượng bị nhiễm HIV, AIDS.
Cùng với các loại hóa chất độc hại.
Thiếu tá Lê Viết Việt cũng như các đồng nghiệp tại Trung tâm Giám định Sinh học Pháp lý.
Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an luôn tự nhắc mình tập trung, cẩn trọng, chính xác trong từng thao tác để tránh những sai sót đáng tiếc.

Trong quá trình thu mẫu và xử lý mẫu, đấy chính là những cái mẫu lỏng dịch cơ thể, nó là nguồn bệnh, mầm bệnh rất là lớn, nó có là HBV, HCV, HIV có thể bị phơi nhiễm nếu mà không cẩn thận. Và bản thân tôi thậm chí cũng bị tai nạn.
Cái kim tiêm mà chứa những cái dấu vết máu dịch cơ thể này nó đâm vào.
Mặc dù mình cũng cố gắng rồi nhưng mà cái tai nạn nó nằm ngoài cái tầm kiểm soát của mình, nhiều khi không tránh được.
Ở đây, từ những dấu vết nhỏ nhất như tế bào, mẫu lông, tóc đều có thể trở thành bằng chứng.
Giúp cơ quan điều tra hình sự xác định.
Chính xác tội phạm, truy tìm tung tích nạn nhân cũng như xác định quan hệ huyết thống.
Điển hình là vụ án thẩm mỹ viện Cát Tường.
Ngay sau khi vớt xác chết trên sông Hồng, nghi là của chị Lê Thị Thanh Huyền, nạn nhân trong vụ án.
Một tổ gồm 5 thành viên đã khẩn trương bắt tay ngay vào việc giám định hai mẫu ADN từ mẫu xương của nạn nhân.
Và ADN của bà Nguyễn Thị Hiền là mẹ của nạn nhân.
Kết quả giám định cho thấy hai mẫu giám định có.
Quan hệ huyết thống mẹ con với xác suất 99,99% đã cởi nút thắt.
Giúp cơ quan điều tra định danh được tội mà thủ phạm gây ra.
Giám định ADN thì có thể giúp cho cơ quan điều tra làm sáng tỏ rất nhiều các cái tình tiết liên quan tới cái vụ việc.
Chẳng hạn như giám định ADN có thể giúp cho cơ quan điều tra xác định cái vụ việc xảy ra đó có phải là vụ án hay không phải vụ án.
Khi đã là một vụ án thì cái phương thức thủ đoạn gây án như thế nào?
Rồi xác định cái lối vào, lối ra, lối chạy trốn của thủ phạm.
Thì cũng thông qua giám định ADN là cũng có thể xác định được cái đó.
Với hơn 20 cán bộ chiến sĩ, nhưng hàng năm trung tâm đã thực hiện từ 500 đến 600 yêu cầu trưng cầu giám định gen.
Là lĩnh vực khó nên mỗi cán bộ chiến sĩ luôn phải tự trau dồi.
Cùng nhau tổng kết rút kinh nghiệm. Đã có hàng trăm, hàng nghìn vụ án được giải mã một cách thầm lặng như thế.
Chỉ đơn giản xuất phát từ tình yêu, sự say mê với nghề.
Trong năm 2 năm, khoảng 2 năm lại đây thì có thể nói là cái hiệu quả của công tác giám định gen phục vụ cho công tác đấu tranh chống tội phạm của Viện Khoa học Hình sự ấy, ta có thể nói là đạt hiệu quả hết sức cao.
Góp những cái thành tích phải nói, có thể nói hết sức quan trọng trong đấu tranh tội phạm nói chung và trong điều tra các vụ án có liên quan đến tính mạng, sức khỏe, nhân phẩm con người.
Nói riêng trong vấn đề như vậy xác định danh tính, rồi trong vấn đề như vậy là giải quyết các vấn đề về hài cốt liệt sĩ đóng vai trò rất lớn.
Hiện nay, trung tâm đang tập trung xây dựng tàng thư gen với công nghệ tiên tiến hiện đại, đạt tiêu chuẩn quốc tế.
Bước đầu đã thu và phân tích được trên 30.000 mẫu.
Tin tưởng rằng với những cống hiến thầm lặng, không ngừng nghỉ của những cán bộ chiến sĩ làm công tác giám định gen.
Sẽ tiếp tục góp phần quan trọng trong điều tra, khám phá các vụ án lớn. Những cái mảnh gỗ này là.
Sẽ khớp với cái.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác liên quan đến vụ lật bè tại vịnh Vĩnh Hy, xã Vĩnh Hải, huyện Ninh Hải làm cho hai người chết và bốn người bị thương.
Ngay trong chiều ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận đã thông báo đình chỉ hoạt động tạm thời các tàu đáy kính.
Kinh doanh vận tải đường thủy nội địa và các lồng bè kinh doanh dịch vụ ăn uống tại vịnh đến khi điều tra.
Xác định rõ nguyên nhân vụ việc, đồng thời tiến hành kiểm tra nếu như hội đủ điều kiện theo quy định pháp luật mới cho hoạt động kinh doanh trở lại.
Cũng trong chiều qua tại cuộc họp báo, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận cũng đã thông báo nguyên nhân ban đầu về vụ việc này.
Theo đó, vụ tai nạn xảy ra vào lúc 10 giờ 43 phút trưa 23 tháng 7.
Vào thời điểm đó, trên bè có khoảng gần 300 du khách và 13 nhân viên nhà bè.
Trước khi xảy ra, tàu đáy kính vận chuyển tiếp 20 người đến bè.
Khi tàu cập sát vào bè, vô tình có một luồng gió mạnh đánh lái tàu mất phương hướng đập vào bè.
Tạo cột sóng phủ lên một phần bè, đánh gãy bè.
Bè làm hàng trăm du khách hoảng loạn, tháo chạy lên phần bè chưa chìm xuống nước.
Một số du khách trèo lên trên đường mái tôn bè kêu cứu và đã được nhân viên nhà bè.
Cùng các người dân trên tàu xung quanh ứng cứu kịp thời.
Tuy nhiên, hai du khách là Đinh Công Duẫn sinh năm 1987 ở tỉnh Long An.
Và Nguyễn Thị Liễu Chi, sinh năm 1993 ở Tiền Giang bị tử vong.
Bốn du khách khác bị thương được đưa vào bệnh viện cấp cứu và đã qua cơn nguy kịch.
Ngay sau khi xảy ra vụ chìm bè, Công an tỉnh Ninh Thuận tổ chức đến hiện trường.
Tiến hành công tác khám nghiệm và điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Đồng thời phối hợp với Lữ đoàn Đặc công 5 và đồn biên phòng Vĩnh Hy.
Tiến hành lặn vớt tài sản của du khách tại khu vực bè chìm.
Các tỉnh Bắc Trung Bộ đang trải qua những ngày nắng nóng cao điểm.
Tại các huyện miền núi như ở tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh.
Nhiệt độ lúc đỉnh điểm trong ngày có khi lên tới 40 độ C.
Nắng nóng kéo dài tại các địa phương này đã khiến cho công tác phòng chống cháy rừng.
Luôn đặt trong tình trạng cảnh báo cao.
Đã có nhiều vụ cháy rừng xảy ra trong những ngày vừa qua.
Và đến nay, nguy cơ cháy ở những vùng sung yếu vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Nguyên nhân hai vụ cháy rừng liên tiếp diễn ra trong hai ngày 17 và 18 tháng 7.
Ở huyện Nam Đàn và vùng giáp ranh giữa huyện Nghĩa Đàn và thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Được xác định là do người dân thiếu ý thức khi vào rừng.
Cùng với đó là nắng nóng khiến cho nguy cơ cháy rừng tăng cao.
Tại địa bàn tỉnh Hà Tĩnh, các diện tích rừng nằm trong nguy cơ cháy cao đang được cảnh giới cao độ.
Theo dự báo, nắng nóng ở Bắc Trung Bộ vẫn đang tiếp diễn.
Đặc biệt một số nơi đạt ngưỡng 38 độ C như Tĩnh Gia Thanh Hóa, Hương Khê Hà Tĩnh, Đông Hà Quảng Trị.
Do vậy, người dân cần nâng cao ý thức phòng chống cháy rừng, nhất là trong mùa khô hạn hiện nay.
Vâng, biên tập viên Anh Vũ thấy không, trong suốt dọc chiều dài của Tổ quốc.
Thì không đâu là không có rừng và rừng có ở khắp mọi nơi trên mảnh đất hình chữ S này.
Cũng cho thấy được tầm quan trọng to lớn của rừng đến nhường nào.
Và bảo vệ rừng chính là bảo vệ cuộc sống của chính chúng ta.
Vâng, đúng vậy, và có một câu chuyện mà ngay lúc này tôi rất muốn kể cho biên tập viên Phương Thảo.
Cũng như là quý vị và các bạn.
Đó là trong những năm qua tại tỉnh Gia Lai, các ngành chức năng đã giao khoán.
Một số diện tích rừng cho người dân tại các làng đồng bào dân tộc thiểu số để quản lý và bảo vệ.
Và hình thức giao khoán này bước đầu đã mang lại.
Rất nhiều hiệu quả thiết thực.
Làng Cla, xã Con Chiêng, huyện Mang Giang có hơn 100 hộ với gần 500 nhân khẩu.
Năm 2006, làng này được Quỹ bảo vệ và phát triển rừng của tỉnh Gia Lai.
Giao khoán bảo vệ gần 400 hecta rừng.
Ngay khi nhận rừng, già làng đã triệu tập bà con thành lập 7 tổ tự quản.
Làm nhiệm vụ tuần tra bảo vệ rừng.
Đồng thời làng cũng ra quy ước, nếu người dân trong làng chặt phá, lấn chiếm đất rừng.
Sẽ bị xử phạt theo quy định.
Trung bình mỗi năm, Quỹ bảo vệ và phát triển rừng tỉnh.
Chi trả cho mỗi hộ hơn 4 triệu đồng từ việc bảo vệ rừng.

Đã xem việc giữ rừng là một phần không thể tách rời.
Trong sinh hoạt và lao động của bà con.
Là giao cho làng Bẹt bảo vệ.
Thì là chúng tôi bảo vệ thì là cũng tuyên truyền bà con.
Rồi tuyên truyền những cái người để đi làm trước để đi hay đi làm gỗ ấy.
Thì rừng cấm là của nhà nước rồi, giao cho làng quản lý rồi.
Từ đó thì là những cái hộ, những cái đối tượng đi làm là cũng giảm.
Trên địa bàn huyện Ia Grai.
Có 6 làng được giao với tổng diện tích 7.600 ha rừng.
Diện tích rừng này được nhân dân các làng quản lý, bảo vệ tốt.
Không để xảy ra tình trạng lấn chiếm cũng như khai thác gỗ trái phép.
Về cái tính hiệu quả trong thời gian qua.
Thì tôi thấy rằng là nó có mấy cái điểm như thế này.
Thứ nhất, nếu mà khoán cho công tác quản lý vào rừng.
Đối với cộng đồng dân cư thôn.
Thì cái công tác phòng cháy chữa cháy rừng là nó tốt hơn.
Cái thứ hai là nó hạn chế được cái việc mà xâm chiếm đất rừng.
Là nó tăng cường được cái công tác quản lý bảo vệ rừng.
Với những kết quả đạt được trong việc giao khoán rừng.
Cho một số thôn làng quản lý, bảo vệ.
Thiết nghĩ đây là một trong những giải pháp cần được các ban ngành liên quan.
Và chính quyền các cấp của tỉnh Gia Lai triển khai nhân rộng.
Một thông tin giáo dục đáng chú ý.
Cục Đào tạo Bộ Công an cho biết năm 2000.
Số lượng thí sinh đăng ký dự tuyển vào các trường Công an Nhân dân giảm mạnh.
Tuy nhiên, dự báo điểm chuẩn vào các trường Công an Nhân dân sẽ vẫn cao.
Bộ Công an sẽ công bố.
Điểm trúng tuyển vào các trường Công an Nhân dân trước ngày 20 tháng 8.
Mở đầu mục an toàn giao thông sáng nay là thông tin về vụ tai nạn giao thông liên hoàn.
Xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khoảng 14 giờ chiều qua, tại phường Hiệp Bình Chánh, quận Thủ Đức.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông khiến cho ba người trong một gia đình bị thương nặng.
Thời điểm trên, một xe mô tô 4 chỗ chạy trên đường Phạm Văn Đồng.
Hướng từ quận Bình Thạnh về quận Thủ Đức.
Khi vừa qua cầu Bình Lợi.
Phường Hiệp Bình Chánh.
Thì bất ngờ một người chạy xe máy làm rơi chiếc mũ bảo hiểm ra khỏi đầu.
Sự cố hy hữu làm mũ bảo hiểm kẹt dưới gầm xe 4 chỗ khiến tài xế phanh lại.
Lúc này một xe khách 16 chỗ lưu thông cùng chiều phía sau không xử lý kịp.
Nên húc mạnh vào đuôi xe này.
Ngay sau đó, một chiếc ô tô 7 chỗ khác tông tiếp vào các phương tiện bị tai nạn.
Tạo thành chuỗi va chạm liên hoàn.
Vụ việc làm hai vợ chồng cùng con trai ngồi trên xe ô tô 4 chỗ bị thương.
Được đưa đi cấp cứu, ba phương tiện bị hư hỏng nặng.
Có trên 40% số vụ tai nạn giao thông xảy ra đều xuất phát từ việc người tham gia giao thông sử dụng rượu bia.
Đây là mối lo ngại của toàn xã hội.
Và thời gian qua, mặc dù công tác tuyên truyền, tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm quy định nồng độ cồn.
Đã được các lực lượng chức năng tăng cường.
Song tình hình tai nạn giao thông liên quan đến nguyên nhân này vẫn còn diễn biến phức tạp.
Cho thấy ý thức vấn đề sử dụng rượu bia của một bộ phận người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Vẫn chưa thực sự được nâng cao.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về vấn đề này.
20 giờ, thời điểm tập trung lưu lượng người tham gia giao thông khá đông trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn thuộc địa phận thị trấn Quán Hầu, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Sau hơn 1 giờ đồng hồ, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện khá nhiều trường hợp.
Người điều khiển giao thông sử dụng rượu bia và nồng độ cồn vượt mức cho phép.
Ngụy biện cho hành vi vi phạm của mình, nhiều người đã đưa ra những lý do rất hợp lý.
Mặc dù chính bản thân họ biết điều khiển phương tiện giao thông sử dụng rượu bia là hết sức nguy hiểm. Uống rượu bia có thể gây nguy hiểm đến tai nạn giao thông và cho mình và cho mọi người. Thế bạn có biết là việc uống bia rượu khi tham gia giao thông? Dạ biết.
Nhưng mà bởi vì khi mà có đám cưới rồi thì ít nhất cũng vẫn làm vài ly thì có mùi men. Thì.
Cũng không thể là từ chối được vài cốc bia.
Thực tế đã có nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra mà nguyên nhân liên quan đến nồng độ cồn của nhiều người điều khiển phương tiện.
vì vậy chúng tôi đã đặt vào thêm một bộ phim để các ngành g
Với mục tiêu nhằm kéo giảm tỷ lệ tai nạn giao thông mà nguyên nhân do vi phạm nồng độ cồn gây ra.
Thời gian qua, các lực lượng phối hợp gồm Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an và lực lượng cảnh sát giao thông địa phương.
Đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, tập trung kiểm tra các đối tượng có biểu hiện uống rượu bia trên các tuyến đường chính.
Nguy cơ tiềm ẩn xảy ra tai nạn giao thông và thực hiện các chuyên đề kiểm tra, xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Với các chuyên đề xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông khác ở các địa bàn có tỷ lệ tai nạn giao thông tăng cao.
Nguyên nhân tai nạn là dẫn đến là số vụ tai nạn cũng như số người chết là cũng do là nguyên nhân xuất phát từ là bia rượu. Đấy, nhưng.
Chính vì vậy, chúng tôi đã tăng cường công tác kiểm tra nồng độ cồn để làm sao giảm thiểu thấp nhất là số người tham gia điều khiển phương tiện giao thông là không uống rượu bia.
Nếu uống rượu bia chúng tôi sẽ cương quyết xử lý.
Qua công tác tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm.
Chúng tôi là nhằm mục đích là tuyên truyền cho người dân nâng cao hiệu quả công tác tuần tra kiểm soát.
Cũng như là kiên quyết xử lý những trường hợp cố tình vi phạm luật lệ giao thông như là uống rượu bia.
Rồi là lạng lách đánh võng, rồi chạy quá tốc độ cũng như chở quá số người quy định.
Với giải pháp này sẽ góp phần nâng cao ý thức người dân khi tham gia giao thông.
Đặc biệt là với các đối tượng sử dụng rượu bia khi điều khiển phương tiện giao thông.
Bên cạnh sự quyết liệt của lực lượng cảnh sát giao thông.
Thì người tham gia giao thông cũng cần tự giác nâng cao ý thức.
Đã uống rượu bia thì không nên lái xe.
Thưa quý vị, mặc dù không phải là hiện tượng mới.
Nhưng thời gian gần đây, việc xuất hiện nhiều xe khách.
Loại trên 50 chỗ ngồi được chủ xe tháo ghế để vận chuyển hàng.
Từ hướng Đồng Đăng, tỉnh Lạng Sơn về các tỉnh khác.
Đã đòi hỏi lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn phải tăng cường kiểm tra kiểm soát.
Nhằm ngăn chặn có hiệu quả việc gian lận thương mại.
Chở hàng cấm, hàng lậu trên khâu lưu thông.
Chỉ tính trung tuần tháng 6 năm 2016 cho đến thời điểm hiện nay.
Việc tăng cường kiểm tra kiểm soát các loại xe khách loại trên 50 chỗ lưu thông trên địa bàn.
Trạm kiểm soát liên hợp Dốc Quýt đã phát hiện 5 xe chở khách.
Có hành vi cố tình tháo bớt ghế, cơi nới hầm chứa hàng.
Để vận chuyển hàng hóa với số lượng lớn.
Việc tăng cường kiểm tra và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Trong hoạt động kinh doanh cũng như phối hợp xử lý nghiêm.
Đối với xe khách vận chuyển hàng hóa trong khoang chở khách.
Cũng là chủ trương chỉ đạo chung của Ban chỉ đạo 389 tỉnh Lạng Sơn trong thời gian qua.
Tuy nhiên, trên thực tế hiện nay việc xử lý lỗi vi phạm về an toàn giao thông.
Đối với các loại xe chở khách theo Nghị định 171 của Chính phủ.
Vẫn còn có những điểm chưa cụ thể đã khiến lực lượng chức năng thực thi nhiệm vụ.
Còn gặp nhiều khó khăn trong việc xác định lỗi để xử lý nghiêm các hành vi vi phạm cụ thể.